Vâng ạ, trước những diễn biến phức tạp của dịch bệnh trên cả nước thì ngày hôm qua.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Chu Ngọc Anh cũng đã ký văn bản ban hành công điện.
Về việc triển khai các biện pháp cấp bách phòng chống dịch COVID-19.
Kể từ 0 giờ ngày 19 tháng 7, thành phố Hà Nội áp dụng các biện pháp cấp bách phòng chống dịch COVID-19 trên toàn địa bàn.
Cụ thể, thành phố yêu cầu mọi người dân ở tại nhà, chỉ ra ngoài trong trường hợp thật sự cần thiết.
Thực hiện nghiêm thông điệp 5K, giữ khoảng cách tối thiểu 2 mét khi giao tiếp.
Không tụ tập quá 5 người ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện.
Khai báo y tế thường xuyên trên website tờkhaiyt.vn hoặc ứng dụng ncov Bluezone khi ra ngoài.
Thành phố yêu cầu tạm thời không tổ chức đám cưới, đám tang, tổ chức không quá 30 người.
Và phải được cơ quan y tế tại nơi tổ chức giám sát nghiêm ngặt.
Chủ tịch Ubnd tp chỉ đạo dừng tất cả hoạt động kinh doanh dịch vụ không thiết yếu.
Các trung tâm thương mại.
Siêu thị, chợ dân sinh, chợ đầu mối trên địa bàn tổ chức sắp xếp.
Chỉ bán các mặt hàng thiết yếu, bảo đảm cung cấp đầy đủ nhu yếu phẩm hàng ngày cho nhân dân trên địa bàn.